Tham gia chiến trường và xuất ngũ trở về địa phương với nhiều thương tật trên người.
Tuy nhiên với phẩm chất bộ đội Cụ Hồ vượt qua mọi khó khăn.
Nhiều thương binh tại tỉnh Quảng Bình đã năng động vươn lên phát triển kinh tế gia đình.
Và góp phần xây dựng quê hương giàu đẹp.
Mặc dù đã 80 tuổi nhưng thương binh 4 trên 4 Nguyễn Hữu Trọng vẫn còn khỏe mạnh.
Sau 30 năm cống hiến trong quân ngũ, trở lại với đời thường với nhiều vết thương trên thân thể.
Ông cùng vợ khai hoang trên vùng đất đầy bom mìn sau chiến tranh.
Với bản lĩnh của người lính từ chính mảnh đất khô cằn này.
Ông đã xây dựng một vườn cây ăn quả, do mùa vụ kết hợp nuôi gà, thả cá cho thu nhập hơn 50 triệu đồng mỗi năm.
Với góc độ là một người lính thì bộ đội Cụ Hồ là luôn luôn là bất kỳ cương vị mô.
Bất kỳ ở thời điểm mình cũng phải hết sức nỗ lực cố gắng để thể hiện phẩm chất bộ đội Cụ Hồ.
Cựu chiến binh Phạm Văn Liếc là thương binh.
Hạng 1 trên 4 với tỷ lệ thương tật là 81.
Sau khi phục viên, ông đã mạnh dạn vay mượn đầu tư nuôi gà, thả cá từ năm 2009.
Cho thu nhập hơn 100 triệu đồng mỗi năm.
Năm 2019, ông vinh dự được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen.
Vì đã có thành tích trong lao động sản xuất vượt khó vươn lên.
Chiến thắng thương tật, đóng góp tích cực cho cộng đồng và xã hội.
Thúc đẩy của cấp ủy chính quyền rồi là các bạn bè đồng nghiệp là họ giúp đỡ cho vốn liếng làm ăn rồi là tự mình phải được vươn lên. Thương binh làm kinh tế giỏi được nhân rộng mô hình.
Và đấy là những cái việc làm trong thời điểm này rất là quan trọng để thế hệ trẻ.
Phải nhìn vào những cái tấm gương đó để thực hiện tốt các cái phần việc của mình.
Với phẩm chất bộ đội Cụ Hồ, những người lính dù mang trong mình những vết thương chiến tranh.
Nhưng trong thời bình vẫn vượt khó khăn.
Phát triển kinh tế và luôn động viên nhau phải vươn lên trong cuộc sống.